Trên thế giới, cho đến thời điểm này, dịch COVID-19 đã lây nhiễm cho hơn 2,7 triệu người.
Cướp đi mạng sống của hơn 190.000 người.
May mắn là số bệnh nhân hồi phục cũng tăng nhanh chóng, đến nay có hơn 743.000 người đã khỏi bệnh.
Mỹ vẫn là quốc gia bị đại dịch COVID-19 tấn công mạnh nhất thế giới.
Hơn 876.000 người Mỹ dương tính với virus SARS-CoV-2, hơn 49.600 người Mỹ tử vong vì virus này.
Đứng sau Mỹ về số ca lây nhiễm là Tây Ban Nha và Italia.
Tuy nhiên, tín hiệu khả quan dù rất nhỏ đã bắt đầu được ghi nhận tại hai ổ dịch này.
Trái lại, dịch vẫn đang lây lan nghiêm trọng tại nhiều nước châu Âu khác như Pháp, Anh hay Nga.
với số ca nhiễm mới tăng từ 2 đến 4 người mỗi ngày.
Tại Trung Đông và châu Phi, dịch COVID-19 cũng ngày càng phức tạp.
Với tốc độ lây lan cao tại Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập, Nam Phi hay Algeria.
Chiều 23 tháng 4, lãnh đạo 27 quốc gia thành viên Liên minh châu Âu đã họp thượng đỉnh.
Nhằm xác định chiến lược dài hạn đối.
Phó với suy thoái kinh tế do đại dịch COVID-19, Hội nghị thượng đỉnh châu Âu đã nhất trí.
Phải có một chương trình tái thiết dài hơi, xây dựng kế hoạch ngân sách chung cho 7 năm tới.
Phù hợp với bối cảnh mới do đại dịch gây ra.
Ủy ban châu Âu ước tính đóng góp của mỗi quốc gia cho ngân sách chung của Liên minh châu Âu.
Thay vì chỉ tương đương 1,2% tổng sản phẩm nội địa của mỗi nước.
Phải tăng lên mức 2% ít nhất là trong 2 hay 3 năm đầu tiên.
Số tiền có thêm sẽ được chuyển cho cơ chế bình ổn châu Âu.
Dành cho các vùng và các ngành chịu thiệt hại nhiều nhất do đại dịch.
Người trưởng thành tại Mỹ được hỏi bày tỏ ủng hộ việc triển khai các biện pháp cách ly xã hội.
Nghiêm ngặt để làm chậm sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Cuộc thăm dò được thực hiện bởi hãng Kaiser Family Foundation cho thấy tỷ lệ ủng hộ cao.
Đối với các biện pháp ở nhà, trong khi chỉ 19% số người trong cuộc thăm dò cho biết.
Các biện pháp hạn chế hoạt động đang gây ra nhiều tác hại hơn là tác động tích cực.
Trong khi cử tri Đảng Dân Chủ thể hiện sự ủng hộ cao hơn cho các biện pháp cách ly xã hội.
Với tỷ lệ 94% thì 61% cử tri đảng Cộng hòa cũng ủng hộ các biện pháp này.